Tại thôn Xí Thoại, xã Xuân Lãnh, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã khai hội chống đôi cồng ba chiêng năm.
Bộ nhạc cụ độc đáo của đồng bào các dân tộc thiểu số, di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia này được các nghệ nhân tỉnh Phú Yên và tỉnh Bình Định trình diễn.
Chống đôi, cồng ba, chiêng năm có ý nghĩa đặc biệt không thể thiếu trong đời sống văn hóa tinh thần của đồng bào dân tộc thiểu số Ba Na và Trăm Hờ Roi.
Ở thôn Xí Thoại, xã Xuân Lãnh nói riêng, cộng đồng các dân tộc thiểu số tỉnh Phú Yên nói chung.
Sự hòa quyện của ba loại nhạc cụ này trong âm điệu, tiết tấu và ngôn ngữ hình thể của người biểu diễn đã tạo nên một loại hình nghệ thuật trình diễn hết sức độc đáo.
Lần đầu tiên đi xem nhưng thấy rất là truyền thống, một nét đặc trưng của cái huyện Đồng Xuân và cảm thấy rất là vui và cái lễ hội này rất là hấp dẫn người xem.
Lễ hội cồng chiêng cho năm nay tổ chức tại thôn Síp Toại, chúng tôi thấy rất vui mừng.
Và phấn khởi trong quá trình thực hiện các nền văn hóa dân tộc để giao lưu, học hỏi giữa các bản, các làng, các thôn trong xã, trong huyện của Đồng Xuân và huyện Quang Canh.
Để bảo tồn và phát huy giá trị độc đáo của nghệ thuật trình diễn chống đôi, cồng ba, chiêng năm, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đang xây dựng kế hoạch sưu tầm và ký âm các bài nhạc.
Tạo điều kiện để các nghệ nhân lớn tuổi truyền dạy cách biểu diễn nghệ thuật.